Trong khuôn khổ chương trình Tết ấm cho em, chiều và tối ngày 14 tháng 1, Hội đồng đội Trung ương.
Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Thiếu nhi Việt Nam phối hợp với tỉnh đoàn Nghệ An tổ chức chương trình.
Giao lưu văn nghệ Tết ấm cho em và lễ tuyên dương các gương thiếu nhi có thành tích xuất sắc trong năm qua.
Đây là chương trình thường niên của Ban Bí thư Trung ương Đoàn phát động.
Nhân dịp này, Hội đồng đội đã chung tay cùng các doanh nghiệp mang quà Tết sớm đến với học sinh Châu Khê.
Với nhiều món quà ý nghĩa, trao tặng 43 phần thưởng cho gương thiếu nhi tiêu biểu trong học tập và rèn luyện.
Hơn 1.000 suất quà gồm áo ấm, sách vở, đồ chơi, nhu yếu phẩm cho các em học sinh.
Hội đồng đội Trung ương trao 40 suất học bổng Vừ A Dính cho các em học sinh vượt khó học giỏi.
Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Thiếu nhi Việt Nam trao tặng 55 chăn ấm mùa đông cho các em học sinh.
Trường tiểu học và trung học cơ sở Châu Khê, Tết ấm cho em nhằm thể hiện sự quan tâm của Trung ương Đoàn.
Và các tổ chức kinh tế xã hội đối với các em thiếu nhi vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, vùng khó khăn.